Từ đầu tháng 4 đến nay, một số trung tâm đăng kiểm tại Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh đã bắt đầu xuất hiện tình trạng ùn tắc nhẹ.
Điều này cho thấy các cảnh báo về nguy cơ ùn tắc đăng kiểm của Cục Đăng kiểm Việt Nam hồi đầu năm đã bắt đầu xuất hiện trở lại.
Từ hôm qua, các trạm đăng kiểm ô tô tại nội thành Hà Nội bắt đầu đông đúc.
Mặc dù mức độ ùn ứ chưa quá nghiêm trọng như năm ngoái, tuy nhiên đã bắt đầu xuất hiện cảnh lái xe xếp hàng dài trước cổng trạm.
Và tình trạng này được dự báo có thể kéo dài trong 3 tháng tới.
Lãnh đạo một số trạm đăng kiểm tại Hà Nội cho biết, tình trạng đông đúc bắt đầu xuất hiện từ đầu tháng 4.
Nhu cầu đăng kiểm sẽ tăng cao trong các tháng 4,
Tại thành phố Hồ Chí Minh, những ngày gần đây đã bắt đầu xuất hiện tình trạng ô tô xếp hàng dài chờ đăng kiểm.
Tại một trung tâm đăng kiểm ở quận Tân Bình, người dân cho biết đã đăng ký online cách đây một tháng.
Xe không bị phạt nhưng vẫn phải xếp hàng từ 5 giờ sáng.
Số xe đổ về đăng kiểm rất nhiều và ngày càng ùn tắc.
Sở Giao thông Vận tải Tp Hcm đã đề nghị các trung tâm đăng kiểm chủ động phòng ngừa chống ùn tắc thời gian tới.
Cục Đăng kiểm Việt Nam nhận định dịp tháng 4 tháng 5 này, nhu cầu đăng kiểm của người dân bắt đầu tăng cao trở lại.
Cục Đăng kiểm Việt Nam khuyến cáo người dân có nhu cầu cần đưa xe đi đăng kiểm trước ngày đến hạn kiểm định.
Để trường hợp có hạng mục không đạt có thể đưa xe đi sửa chữa bảo dưỡng và quay lại kiểm định kịp thời trong ngày.
Không để xe quá hạn đăng kiểm lưu thông trên đường có thể bị phạt.
Bên cạnh đó, chủ xe, lái xe không nên tập trung đi đăng kiểm vào ngày đầu tuần do nhu cầu đăng kiểm những ngày này thường cao hơn, tránh phải chờ đợi lâu.